Hiện đang có hàng chục hộ dân tộc Thái Khơ Mú của xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Nằm ven hai mép lòng hồ thủy điện Nậm Nơn đang bị uy hiếp tính mạng và tài sản do có nguy cơ sạt lở.
Hơn một năm nay, gia đình anh Lô Văn Thành ở bản Minh Phương, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Mỗi khi trời mưa to, cả nhà luôn ở trong trạng thái thấp thỏm, lo lắng.
Vì thềm nhà giáp lòng hồ thủy điện xảy ra tình trạng sụt lún.
Nói chung là từ khi thủy điện chứ làm thủy điện là nhà vẫn bình thường, yên ổn, không can gì cả.
Sau người ta làm thủy điện bên thủy điện Nậm Nơn, các bạn thủy điện Nậm Nơn.
Là bắt đầu nhà có hiện tượng gọi là nứt nẻ.
Gia đình cũng xin gọi là cấp trên, cơ bản là bên có trách nhiệm bên thủy điện á.
Hoặc là khẩn trương làm thế nào đó đền bù hoặc là như thế nào đó gọi là cho xứng đáng.
Để mà gia đình chúng tôi để mà sớm được yên ổn.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân.
Xã Lượng Minh, không phải chỉ nhà ông Lâu Văn Thành.
Mà có đến hơn 10 hộ dân sống ở bản Lạ và bản Minh Phương.
Cũng nằm trong diện phải di rời khẩn cấp.
Số nhà này nằm sát lòng hồ, cách mép nước chỉ khoảng vài ba mét đều bị nghiêng, sụt lún.
đối với xã lượng minh là một xã hệ trực vất vả khó khăn về đời sống nhân dân

Nhưng mà trong đó thì phần ảnh hưởng trực tiếp là có 14 hộ. 14.
Hộ là cần phải được di dời.
Nhưng mà việc di dời thì đang còn liên quan đến việc khu tái định cư.
Do vậy toàn bộ cái phần công tác muốn di dời thì cũng hết sức là khó khăn đối với tình hình của xã nhà.
Thứ nhất là về khu tái định cư cũng khó có mặt bằng.
Vấn đề thứ hai là về kinh phí của.
Khu tái định cư thì cũng xã thì không làm nổi.
Do vậy là cũng quá sức.
Hàng chục hộ dân sống ven sông Nậm Nơn thuộc xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, Nghệ An.
Phải sống trong cảnh nơm nớp lo âu giữa mùa mưa bão.
Vì nhà cửa của họ đang trực rơi xuống sông bất cứ lúc nào.
Trạng là năm nào cũng đến mùa mưa lũ thì huyện cũng rất là lo là xảy ra cái tai nạn đối với nhân dân.
Trước thực trạng trên, huyện Tương Dương cũng như tỉnh Nghệ An.
Cần sớm có phương án di rời khẩn cấp các hộ gia đình trên ra khỏi vùng nguy hiểm.